Sáng nay chín tháng 2, toàn bộ 40 thuyền viên gặp nạn cùng tàu QNA 90037 TS đã được lực lượng cứu nạn hàng hải.
Đưa về cảng hải đoàn 48 ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định an toàn.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 5 tháng 2, khi tàu đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Cách đảo Chi Tôn thuộc quần đảo Hoàng Sa Việt Nam khoảng 110 hải lý về hướng Nam.
Thì tàu bị hỏng máy lái, mất khả năng điều động, trôi giạt trên biển, nhận được tín hiệu cứu nạn.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu cứu hộ khẩn trương ứng cứu 40 thuyền viên đang trôi giạt trên tàu bị nạn.
Đến dạng sáng ngày 8 tháng 2, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu gặp nạn và triển khai ứng cứu.
Sau đó, các thuyền viên và con tàu gặp nạn đã được lực lượng cứu hộ đưa về bờ an toàn.